Tỉnh Bình Dương. Sau khi nghe ban giám thị trại tạm giam báo cáo công tác chuẩn bị phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là tình hình tổ chức cách ly, điều trị, thực lực về phương tiện, trang thiết bị điều trị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương tinh thần chủ động trong công tác phòng chống dịch, góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh tại trại tạm giam.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đến thăm, làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh để nắm thêm một số vấn đề về công tác công an 6 tháng đầu năm tại tỉnh Bình Dương.
Đặc biệt là công tác triển khai lực lượng phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Công an tỉnh Bình Dương đã kiến nghị một số vấn đề cụ thể về biên chế, trang thiết bị phương tiện phục vụ cho lực lượng trực tiếp tham gia phòng chống dịch tại các địa bàn trọng điểm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những thành tích Công an tỉnh Bình Dương đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, Công an tỉnh tiếp tục tham mưu làm tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trước hết là phải huy động tổng lực lượng, phương tiện sẵn có để tập trung khoanh vùng, dập dịch, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào tỉnh.
Thành lập lực lượng phản ứng nhanh, sử dụng triệt để ứng dụng công nghệ thông tin cũng như các biện pháp nghiệp vụ của ngành nhằm truy vết nhanh chóng mầm bệnh.
Phối hợp các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an xác minh, xử lý các nguồn tin xấu độc liên quan đến tình hình dịch bệnh lan truyền trên không gian mạng để ngăn chặn nguy cơ làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tham mưu cho tỉnh quản lý tốt hoạt động sản xuất kinh doanh, phải bảo đảm an toàn phòng chống dịch song song với phát triển kinh tế.
Với phương châm bảo đảm an toàn cho nhân dân là hàng đầu, có thể chấp nhận hy sinh về kinh tế, đặt mục tiêu bắt kịp và chặn đà gia tăng lây nhiễm.
Thần tốc truy vết, xét nghiệm, cách ly, khoanh vùng xử lý, tiến tới kiểm soát dịch bệnh.
Do đó, từ 0 giờ ngày 17 tháng 7, thành phố Phan Rang Tháp Chàm và huyện Ninh Phước của tỉnh Ninh Thuận sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Thuận, tính đến thời điểm này đã phát hiện 28 người mắc COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp, Ninh Thuận đã phong tỏa đối với các trường hợp mắc COVID-19 tại thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, các phường Phủ Hà và Mỹ Bình của thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Tiếp tục truy vết điều tra F1, F2 và F3 của những trường hợp nêu trên, tìm F0 trong cộng đồng và xác minh lịch trình di chuyển để xác định mốc dịch tễ.
Thông báo cho các cơ quan đơn vị và các tỉnh thành phố liên quan thực hiện các biện pháp giám sát, kiểm soát lây nhiễm.
Trong ngày 15 tháng 7, Công an huyện Ninh Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Vụ án có liên quan đến bệnh nhân số 37531 là lái xe sinh năm 1977, trú tại khu phố 4 thị trấn Phước Dân.
Ngày 5 tháng 7, bệnh nhân này đi từ thành phố Hồ Chí Minh về nơi cư trú nhưng không thực hiện khai báo y tế tại các cơ sở y tế theo quy định.
Tối qua, nhà hàng pizza trên phố Đoàn Trần Nghiệp, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã bị phong tỏa do có nhân viên nghi mắc COVID-19.
Sáng nay, Hà Nội ghi nhận thêm 4 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có bệnh nhân nam sinh năm 2000 ở ngõ 94 Hoàng Mai, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Bệnh nhân làm đầu bếp kiêm shipper tại quán pizza số 30 Đoàn Trầm Nghiệp, quận Hai Bà Trưng, ngay cạnh công trường số 189 Bà Triệu, nơi có 6 bệnh nhân dương tính làm việc.
Hàng ngày bệnh nhân đi làm có gửi xe tại Vincom Bà Triệu, nơi bệnh nhân 32710 cũng hay gửi xe ở đây.
Ngày 14 tháng 7, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt nên đi khám tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Và được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tối qua, Trung tâm Y tế và lực lượng chức năng quận Hai Bà Trưng đã lập rào chắn phong tỏa tạm thời khu vực trên để khoanh vùng truy vết.
Một đoạn con phố Đoàn Trần Nghiệp giao với Bùi Thị Xuân và Bà Triệu đã được phong tỏa.
Toàn bộ những người có liên quan tiếp xúc gần với nhân viên nghi mắc COVID-19 được đưa lên xe cấp cứu đi cách ly tập trung trong tối ngày hôm qua.
Hiện tại lực lượng chức năng đang tích cực điều tra các trường hợp tiếp xúc gần với các ca bệnh, lấy mẫu xét nghiệm kịp thời, đồng thời khoanh vùng để xử lý dịch.
Chủ động ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập, khóa chặt và nhanh chóng dập dịch, thực hiện cách ly tại nhà, giám sát chặt chẽ với người từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng có dịch vào địa bàn tỉnh Nam Định.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định vừa ban hành quyết định số 121 QĐ-BCD thành lập 4 chốt kiểm soát y tế liên ngành để phòng chống dịch COVID-19.
Bố trí tại các cửa ngõ ra vào tỉnh bằng đường bộ.
Có mặt làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ tại các chốt kiểm tra phòng dịch ở Cao Bồ, ngã ba cầu Tân Đệ, quốc lộ 21A, 21B, xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định là các lực lượng y tế, quân sự, thanh tra giao thông và công an.
Mỗi chốt được trang bị nhiều máy đo thân nhiệt để khi cần, các lực lượng khác có thể tham gia hỗ trợ cán bộ y tế, hạn chế tình trạng ùn ứ xe cộ, người dân phải chờ đợi lâu.
Các chốt nhiệm vụ kiểm soát toàn bộ người và phương tiện ra vào địa bàn tỉnh Nam Định, đặc biệt là người đi về từ vùng dịch, đo thân nhiệt, điều tra dịch tễ, sàng lọc những người nghi nhiễm, góp phần kiểm tra và giám sát chặt chẽ nguồn lây, hạn chế tới mức thấp nhất mầm bệnh xâm nhập vào địa bàn.
Đồng thời, xử lý theo thẩm quyền hoặc đề xuất xử lý các hành vi vi phạm về phòng chống dịch bệnh, vi phạm trật tự an toàn giao thông theo quy định của pháp luật. Theo.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được tử tù bị truy nã Nguyễn Kim An khi An đang lẩn trốn tại phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức và đưa về điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Kim An, sinh năm 1995, quê tỉnh Bình Thuận, về tội danh trốn khỏi nơi giam giữ, quy định tại điều 286 Bộ luật hình sự.
Đây là đối tượng phạm tội giết người cướp tài sản vào năm hai nghìn mười.
Trước đó năm 2014, do thiếu tiền nên An nhiều lần dùng thuốc ngủ say nhuyễn rồi cho vào nước uống để đầu độc bạn thân, kẹp cổ bạn cho đến khi bất động.
Gây án xong, An cho thi thể nạn nhân vào bao tải ném xuống sông Sài Gòn.
Để đánh lạc hướng, An gọi điện thông báo đã bắt cóc và đòi 500 triệu đồng tiền chuộc từ gia đình của nạn nhân.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ được Nguyễn Kim An và đến tháng 6 năm 2015 thì An bị tuyên án tử hình.